Thưa quý vị, sau thời gian dài phải ngừng hoạt động vì dịch Covid-19 thì hôm nay ngày 13 tháng 10 là ngày đầu tiên các phương tiện vận tải hành khách đi đến thành phố Đà Nẵng bằng đường bộ đã chính thức được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, ghi nhận tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng thì không khí vẫn khá vắng vẻ và rất ít nhà xe hoạt động trở lại.
Sau hơn 3 tháng ở nhà vì dịch bệnh, khi biết thông tin vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ được hoạt động trở lại.
Anh Nguyễn Chí Hùng đã nhanh chóng kiểm tra lại phương tiện, chuẩn bị các giấy tờ cần thiết để có thể chạy xe trở lại.
Tuy nhiên, vì chỉ mới được tiêm một mũi vaccine phòng Covid-19 nên anh không đủ điều kiện tham gia vận tải hành khách.
Nói chung là vấn đề tiêm vaccine thì thực tế thì mới tiêm được có một mũi.
Nhưng mà nghe nói là tài xế mà chạy đường dài là mới tiêm được hai.
Hai mũi kia mới cho chạy. Thì thành ra cũng đang chờ là tiêm mũi 2.
Trên thực tế, tại Đà Nẵng rất ít tài xế và nhân viên phục vụ ở các nhà xe đảm bảo đủ điều kiện đã tiêm hai mũi vaccine phòng Covid-19.
Nên dù được hoạt động trở lại nhưng rất ít nhà xe mở bán vé.
Hiện nay với điều kiện đó thì lực lượng lái phụ xe tuyến cố định thì qua tham khảo từ các địa phương cũng như Đà Nẵng.
Thì cái số lượng mà tiêm đủ hai mũi rất là ít.
Thì mặc dù như vậy vẫn có phương tiện đang.
Nhưng với điều kiện như vậy hiện nay và để được thống nhất của hai địa phương cho hoạt động lại.
Thì danh sách đăng ký đã có, nhưng mà tình hình nay thì hiện nay ngày đầu triển khai vẫn chưa có xe đăng ký tham gia.
Đồng thời tại Đà Nẵng, hành khách cũng phải đáp ứng các điều kiện tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh Covid-19 trong vòng 6 tháng và có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Trên thực tế, nhiều người dân có nhu cầu mua vé xe, tuy nhiên vẫn không đủ điều kiện.
Hiện có rất ít phương tiện chạy lại.
Bến xe vắng khách, đa số hoạt động tại đây chủ yếu là xe luồng xanh vận chuyển hàng hóa.
Tuy vậy, công tác phòng chống dịch vẫn luôn được đảm bảo nghiêm ngặt.
Đối với phương tiện thì phương tiện luồng xanh thì kiểm tra các loại giấy tờ có liên quan.
Đối với xe khách thì kiểm tra người và phương tiện, quét mã QR cho khai báo y tế tại chốt.
Đảm bảo tất cả các điều kiện thì mới cho vào chốt.
Còn nếu như không đảm bảo điều kiện thì sẽ cho quay đầu xe.
Trường hợp vi phạm thì sẽ lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư tới nay.
Các hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ tại Đà Nẵng gần như dừng toàn bộ.
Việc thí điểm mở lại xe khách tuyến cố định là một tín hiệu vui đối với các doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, với những điều kiện quy định chặt chẽ về phòng chống dịch.
Thì việc hoạt động trở lại vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.